Thưa quý vị, Bộ Công an cho biết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Tuyết Mai, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà và hai bị can khác.
Quá trình điều tra bước đầu xác định, Trần Tuyết Mai đã chỉ đạo nhân viên thực hiện các hành vi sai phạm.
Không nộp số tiền trích lập quỹ bình ổn giá vào tài khoản tiền gửi theo quy định.
Sử dụng quỹ tiền bình ổn giá trái quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản của nhà nước trên 317 tỷ đồng.
Lập sử dụng hai hệ thống sổ kế toán, khai man để ngoài sổ kế toán, không kê khai nộp thuế bảo vệ môi trường.
Đối với trên 3,8 triệu lít xăng A95 đã bán ra trong năm 2020, gây thiệt hại tạm tính cho ngân sách nhà nước trên 15 tỷ đồng.
Nghe bạn tâm sự có mâu thuẫn tình cảm với nạn nhân Lê Ngọc Thông.
Liền xách mã tấu đi chém để dằn mặt giúp bạn.
Công an thành phố Đà Lạt đã bắt giữ Lê Ngọc Thông, trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó ngày 12 tháng 1, khi nạn nhân đang chuyển đồ từ trong nhà ra xe ô tô trên đường Nguyễn Chí Thanh, phường 1 thành phố Đà Lạt.
Thì bất ngờ bị Thông từ phía sau dùng mã tấu chém liên tiếp vào vùng lưng, tay.
Nạn nhân bỏ chạy thì bị Thông đuổi theo.
Đến khi người dân hô hoán, Thông mới chịu dừng lại và lên một chiếc xe máy của người khác bỏ trốn.
Trong khi đó, do có mâu thuẫn với bạn gái của Vi với nạn nhân nên ba đối tượng gồm Trần Triệu Lợi, Nguyễn Hoàng Nhật Vi và Trần Thị Thúy Ngọc.
Đã dùng hung khí đánh nạn nhân gây thương tích.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ Trần Triệu Lợi, Nguyễn Hoàng Nhật Vi và Trần Thị Thúy Ngọc để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó bạn gái của Vi với anh Nguyễn Đức Phú có xảy ra mâu thuẫn.
Nên cả hai hẹn nhau đến giải quyết. Vi đã rủ thêm Lợi, Ngọc đi cùng.
Khi đến chỗ hẹn, hai bên xảy ra hỗn chiến, Lợi đã dùng dao đâm liên tiếp vào lưng của Phú.
Còn Vi, Ngọc đá đấm cho đến lúc Phú gục tại chỗ. Hậu quả Phú bị thương tích 18%.
Tại cơ quan công an, cả ba đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vận chuyển 10 bánh heroin bằng xe máy đi tiêu thụ, Lý A Sở trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đã bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện nghi có đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn từ tỉnh Điện Biên đi qua huyện Tân Uyên sang các tỉnh khác để tiêu thụ.
Nên đã xác lập chuyên án. Đến gần 2 giờ chiều ngày 20 tháng 1, Công an huyện Tân Uyên đã bắt giữ thành công.
Đối tượng Lý A Sở thu giữ 10 bánh heroin có tổng trọng lượng hơn.

Tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ ba đối tượng gồm Hồ Nhâm Cường, Hồ Nhâm Thắng, Đỗ Minh Tâm.
Cùng chú tại tỉnh Khánh Hòa có hành vi vận chuyển, tàng trữ và mua bán pháo nổ.
Lực lượng công an đã thu giữ 7 bánh pháo hoa loại dàn 49 ống pháo, 6 pháo loại dàn 49 ống pháo.
Viên pháo bi vỏ nhựa màu xanh đỏ vàng, 90 đoạn pháo cây màu trắng ngòi nổ màu xanh.
Có tổng số pháo với tổng trọng lượng là 22,5 kg.
Khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận số pháo nói trên đều là pháo nổ do nước ngoài sản xuất.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Nam, Nguyễn Kim Đường, Nguyễn Thị Xuân vừa bị công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Trước đó, Nam và Đường đã thực hiện hành vi trộm cắp 70 mét dây cấp điện ngầm chiếu sáng.
Có trị giá gần 25 triệu đồng của công ty môi trường và dịch vụ đô thị Vĩnh Yên quản lý.
Đấu tranh mở rộng, Nam và Đường còn thực hiện hai vụ trộm cắp dây cáp điện khác.
Tại khu vực thuộc phường Định Trung và phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Toàn bộ số dây cáp điện trộm được, Nam, Đường đã bán cho cửa hàng thu mua phế liệu của Nguyễn Thị Xuân.
Để lấy tiền chia nhau tiêu xài cá nhân.
Sáng ngày 23 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 9 bị cáo.
Là cựu lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa về tội vi phạm các quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Oceanus Mường Thanh Viễn Triều.
Thuộc khu đất Bãi Dương, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Bị cáo bị đưa ra xét xử lần này gồm Nguyễn Chiến Thắng, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cùng 7 bị cáo nguyên là cựu lãnh đạo.
Các sở Tài nguyên Môi trường, Sở Tài chính, Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch và Đầu tư và Cục Thuế tỉnh Khánh Hòa.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang.
Tuy nhiên, trong phiên xét xử sáng ngày 23 tháng 1, bị cáo có đơn xin xét xử vắng mặt là gồm 3 bị cáo.
Theo cáo trạng, trong quá trình Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Oceanus.
Chín bị cáo nói trên đã có nhiều sai phạm liên quan đến các khâu lựa chọn nhà đầu tư dự án, cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Cấp giấy chứng nhận nhận đầu tư điều chỉnh, thỏa thuận phương án kiến trúc quy hoạch dự án, giao đất và cho thuê đất.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước là hơn 350 tỷ đồng.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đồng thời ra quyết định và lệnh tố tụng đối với các đối tượng có liên quan.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Tuyết Mai.
Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty Hải Hà.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Thị Huệ, kế toán trưởng công ty Hải Hà.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng do đã có hành vi vi phạm pháp luật.
Trong việc quản lý, sử dụng quỹ BOG gây thất thoát tài sản nhà nước số tiền trên 317 tỷ đồng.
Và vi phạm quy định của pháp luật về kế toán gây thiệt hại tạm tính cho ngân sách nhà nước số tiền trên 15 tỷ đồng.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Ngọc Ánh.
Phụ trách phòng tổng hợp công ty Hải Hà về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Do đã có hành vi vi phạm quy định của pháp luật về kế toán gây thiệt hại tạm tính cho ngân sách nhà nước số tiền trên 15 tỷ đồng.
Trần Tuyết Mai đã chỉ đạo nhân viên không nộp số tiền trích lập quỹ bình ổn giá BOG vào tài khoản tiền gửi theo quy định.
Sử dụng tiền quỹ BOG trái quy định của pháp luật gây thất thoát tài sản nhà nước số tiền trên 317 tỷ đồng.
Lập sử dụng hai hệ thống sổ kế toán khai man để ngoài sổ kế toán, không kê khai nộp thuế bảo vệ môi trường.
Đối với trên 3,8 triệu lít xăng A95 và bán ra trong năm 2023.
Gây thất thoát tạm tính cho ngân sách nhà nước số tiền trên 15 tỷ đồng.
Sau khi phạm tội, để tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng, Nguyễn Đức Thanh đã xuất cảnh sang Malaysia.
Sau đó đối tượng Thanh đã sử dụng hộ chiếu mang tên người khác nhập cảnh vào Việt Nam.
Vào ngày 23 tháng 1, Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Đức Thanh sinh năm 1963.
Trú tại xã Nghi Thạch, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, bị truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án.
Vào năm 2011, mặc dù không được phép thực hiện dịch vụ cung ứng phân bón cho nông dân trong xã.
Nhưng Nguyễn Đức Thanh vẫn lấy danh nghĩa là Hội Nông dân xã Nghi Thạch để ký hợp đồng với một doanh nghiệp.
Về việc mua phân bón để cung ứng cho nông dân.
Tuy nhiên, sau khi nhận được phân bón thì Nguyễn Đức Thanh không cung ứng cho nông dân mà đem đi bán.
Đến hẹn thanh toán số tiền mua hàng hơn 1 tỷ đồng cho doanh nghiệp, Thanh không trả tiền, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 2 tháng 12 năm 2014, Công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định truy nã đối với bị can Nguyễn Đức Thanh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Sau đó đối tượng Thanh bị lực lượng công an bắt giữ khi sử dụng hộ chiếu.
Mang tên người khác nhập cảnh vào Việt Nam.
Công an tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang đối tượng Đỗ Văn Nguyện sinh năm 1990.
Trú tại phường Lái Hiếu, thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang về hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an tiến hành dừng phương tiện xe ô tô do đối tượng Đỗ Văn Nguyện điều khiển.
Kiểm tra phương tiện, lực lượng chức năng phát hiện bên trong xe ô tô có chứa 5.660 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Nhãn hiệu là Jet và Hero.
Qua làm việc, đối tượng Huyện khai nhận số thuốc lá trên được đối tượng nhận trở thuê từ Hậu Giang về Sóc Trăng để tiêu thụ.
Khi đến địa điểm trên thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm thì tình hình hoạt động của các loại tội phạm thường diễn biến rất phức tạp.
Trong đó có tội phạm liên quan đến lĩnh vực kinh tế như là tàng trữ, vận chuyển hàng cấm hay hàng giả.
Mặc dù lực lượng công an cùng với các ngành chức năng đã có nhiều nỗ lực trong công tác phòng ngừa đấu tranh, xử lý.
Thế nhưng vì lợi nhuận, nhiều đối tượng vẫn cố tình buôn bán và vận chuyển.
Công an huyện Đông Hà, Hà Nội đã liên tiếp phát hiện và bắt giữ các đối tượng có hành vi này và thu giữ số lượng lớn các tăng vật.
Chỉ vì ham lợi nhuận, muốn kiếm một khoản tiền tiêu Tết, Nguyễn Văn Vững, sinh năm 1975, làm nghề lái xe ôm.
Trú tại thị trấn Quang Minh, huyện Mê Linh đã liều lĩnh vận chuyển 6 cuộn pháo, tổng trọng lượng 6,9 kg.
Cất giấu trong túi ni lông để mang đi tiêu thụ trên địa bàn huyện Đông Anh.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ về hành vi này.
Bị can biết là việc của mình là làm vận chuyển pháo trái phép thế là cấm với pháp luật.
Bị can thật sự là thấy này là sai của bị can, thấy sai.
Nó là cũng kiểu là muốn có ngày công đấy, cũng là kiểu gọi là tham.
Làm nghề bán đồ tạp hóa, đối tượng này đã móc nối với một cơ sở chuyên bán mì chính nhập lậu từ bên kia biên giới.
Sau đó mua các bao mì chính 25 kg.
Và các loại tem nhãn giả mạo một loại mì chính đang bán trên thị trường về chia nhỏ, đóng gói bán kiếm lời.
Để thuận tiện cho việc sản xuất hàng giả, đối tượng đã mua nhiều loại máy móc phục vụ việc đóng gói các bao mì chính 454 g và 1 kg.
Từ tháng 3 năm 2023 đến nay, hàng trăm gói mì chính giả đã được các đối tượng này đưa ra thị trường.
Còn đây là toàn bộ lô hàng gần 6.000 bao thuốc lá điếu mang các thương hiệu do nước ngoài sản xuất.
Đều không có bất kỳ hóa đơn chứng tử nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Là tang vật bị lực lượng chức năng thu giữ.
Chủ hàng là Đỗ Anh Đa, sinh năm 1970, trú tại xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh.
Khai nhận đã mua thuốc lá từ nhiều nguồn trôi nổi và tập kết tại nhiều địa điểm khác nhau.
Khi khách hàng có nhu cầu sẽ phân phối đến các điểm thông qua dịch vụ giao nhận, vận chuyển hàng hóa.
chủ hàng là đỗ anh đa sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chú tại xã uy nỗ huyện đông anh vận chuyển hàng hóa
Có thể thấy, do lợi nhuận cao, nguồn cung nhiều và nhu cầu tiêu thụ lớn nên tội phạm hàng lậu, hàng kém chất lượng vẫn lén lút hoạt động với nhiều thủ đoạn tinh vi.

Phạm kinh tế trên địa bàn huyện Đông Anh có nhiều diễn biến cũng phức tạp và có nhiều hình thức thay đổi khác nhau.
Các đối tượng phạm tội thì cũng đã tìm hiểu các quy định của pháp luật và thực hiện các cái cách để lách luật.
Tuy nhiên thì bằng các biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng cảnh sát kinh tế chúng tôi cũng đã bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đã thu thập các chứng cứ để buộc các đối tượng này phải nhận tội.
Tết Nguyên đán đang đến gần, tình hình hoạt động của các loại tội phạm tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Trong đó có tội phạm liên quan đến lĩnh vực kinh tế.
Do đó, để chủ động phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an cùng các ngành chức năng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức, đừng vì lợi ích trước mắt mà vi phạm.
Hoặc sử dụng mà tiếp tay cho hành vi vi phạm pháp luật.